Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn Hà Nội liên tiếp xảy ra nhiều vụ vi phạm hành lang an toàn công trình lưới điện cao áp.
Điều đó cho thấy người dân vẫn còn chủ quan về an toàn chính cho tính mạng của mình.
Ngày 29 tháng 6, công ty lưới điện cao thế Hà Nội đã phát hiện có dấu hiệu phóng điện ở khoảng cột 172 E1.3 Mai Động, E1.12 Trần Hưng Đạo, E1.18 Bờ Hồ.
Đây là điểm thi công công trường xây dựng tại số 2A Trần Hưng Đạo đã sử dụng kép cẩu vật liệu xây dựng vi phạm khoảng cách an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, công ty lưới điện cao thế Hà Nội tạm dừng thi công công trình để bảo đảm an toàn cho cung ứng điện và tính mạng người dân.
Theo đánh giá của công ty lưới điện cao thế Hà Nội, kể từ đầu năm đến nay đã có 49 vụ vi phạm về an toàn hành lang lưới điện.
Trong đó phổ biến là hiện tượng cần cẩu va quệt vào đường dây trong quá trình di chuyển làm việc gần hành lang lưới điện, xây dựng nhà ở, công trình không đúng giấy phép, lều lán, phông bạt, hàng rào, mái tôn lắp đặt không chắc chắn khi có mưa bão, rông lốc bay vào đường dây điện gây sự cố.